Thưa quý vị, trong không khí kỷ niệm Ngày Nhà giáo Việt Nam 20 tháng 11, chúng ta cùng dành thời gian để bàn tới một trong những truyền thống tốt đẹp nhất của dân tộc Việt Nam ta, đó là truyền thống tôn sư trọng đạo.
Tuy nhiên, trong xã hội ngày nay, làm sao để có thể gìn giữ được truyền thống tốt đẹp ấy là câu chuyện đã được nhắc đến rất nhiều lần nhưng vẫn chưa có hồi kết.
Thời gian gần đây, nhiều câu chuyện buồn trong giáo dục như bạo lực học đường, học sinh thất lễ với giáo viên khiến cho nhiều người lo lắng và đặt câu hỏi nguyên nhân vì sao lại xảy ra tình trạng đó.
Mới đây, ngay giữa thủ đô Hà Nội, một giáo viên lâu năm trong nghề và đang chuẩn bị nghỉ hưu đã đánh cùng lúc 11 em học sinh lớp 2 thâm tím chân tay.
Toàn ngành giáo dục quận và 49 thầy cô hiệu trưởng của quận đó đã phải nghiêm túc rút kinh nghiệm trong quản lý giáo dục.
Buộc phải tuân thủ nguyên tắc không vi phạm đạo đức nghề nghiệp.
Thầy cô đánh học sinh.
Học sinh đánh cãi lại thầy cô.
Dù đây là những sự kiện đơn lẻ, nhưng sức tác động của nó lại rất mạnh mẽ tới phụ huynh học sinh.
Họ đặt ra những câu hỏi, những hoài nghi, lo lắng, bất an. Liệu con mình đến trường có được an toàn?
Không dừng lại ở đó, điều đó còn tác động không tốt tới tâm lý của tất cả giáo viên trong toàn ngành giáo dục.
Đối với họ, những câu chuyện đó thực sự rất đáng buồn. Một cái hành động mà bạo lực học đường gọi là rất là khó để chấp nhận, thấy đau lòng cái chuyện đó. Tôi rất là buồn, buồn với Hạnh Nhẽ, buồn cho người thầy. Trước hết, theo quan điểm của tôi, lỗi trước hết là phải thuộc về người thầy. Có lẽ cần phải có được một cái quan điểm thống nhất trong cái đội ngũ làm giáo dục rằng là cái mối quan hệ tôn.
Sư trọng đạo ở đây nó phải có những điểm khác. Điểm số 1 là tôn sư thì không có nghĩa là chỉ đơn thuần là cái người ấy là giáo viên và đương nhiên anh ta được đề cao tôn trọng.
Mà chính bản thân người thầy giáo cũng phải thể hiện được mình, cũng phải khẳng định được mình để cho thấy rằng.
Học trò thấy rằng là người ấy là người xứng đáng được tôn trọng.
Những hành vi bạo lực học đường và thất lễ với giáo viên sẽ không dừng lại nếu như chúng ta không tìm được chìa khóa để giải quyết mâu thuẫn này.
Vậy đâu là câu
Trả lời đối với câu hỏi làm sao để phát huy được truyền thống tôn sư trọng đạo trong xã hội hiện đại ngày nay.
Các nhà nghiên cứu tâm lý học học đường cho rằng duy trì mối quan hệ thầy trò, truyền thống tôn sư trọng đạo không hề khó.
Nếu như các thầy cô chủ động giảm khoảng cách giữa thầy và trò, tôn trọng cá tính, nhân cách và năng lực riêng biệt của học sinh.
Thì học sinh sẽ tôn trọng, yêu mến và tin tưởng thầy cô của mình.
Mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận về áp dụng biện pháp tâm lý học đường tại một ngôi trường ở Hà Nội qua phóng sự sau đây.
Phòng tâm lý học đường, trường phổ thông cơ sở Nguyễn Tất Thành, Hà Nội.
Cô Linh là chuyên viên tâm lý học trường học, đã có thời gian công tác ở đây hơn 8 năm.
Thời gian đầu gần như không có học sinh tìm đến.
Nhưng đến nay, đây là một địa chỉ yêu thích của các em học sinh toàn trường mỗi giờ ra chơi.
Môn toán thì sao? Mấy cái bài cô giao thì hơi vượt mức độ của con một tí.
Tâm lý học đường ấy, mình cảm thấy là mình đang nhận thấy nó là một cái rất là quan trọng đối với học trò.
Không chỉ là sự lắng nghe, chia sẻ một cách đơn thuần.
Mà còn chỉ ra cho học trò và cùng với học trò chia sẻ để tìm ra cái cách để giải quyết những khó khăn cho mình.
Để mà trẻ có cái gọi là có một cái tâm lý bình an thì lúc đó trẻ mới có động lực để học tập và hứng thú để học tập.
Trong xã hội ngày nay, một trong những đối tượng học sinh khiến rất nhiều giáo viên phải đau đầu.
Đó là những học sinh được gia đình quá chiều chuộng do ít con.
Học sinh đến trường với tâm lý học cho người khác, không phải học cho mình.
Học sinh là trung tâm của mọi hoạt động trong gia đình.
Nên khi đến trường các em gần như rất khó để hòa nhập và thiếu trách nhiệm trong học tập và rèn luyện.
Không phải bố mẹ nào cũng sẵn sàng là hợp tác với mình đâu.
Thế thì mình phải tiếp cận, mình tâm sự với bố mẹ trên cơ sở là mình đồng hành cùng họ.
Tôi vẫn hay nói là gì ạ? Mình phải đánh gục phụ huynh trước.
Là phụ huynh.
Phải đồng tình với mình.
Tôi luôn tâm niệm là gì? Hãy yêu học trò như con mình đẻ ra.
Nhưng phải luôn luôn lưu ý là học trò lại không phải là con mình sinh ra.
Vì thế yêu học trò bằng tình yêu của một người cha người mẹ.
Nhưng khi định hướng giáo dục học trò phải trên quan điểm của nhà giáo dục.
Bên cạnh giải quyết những khúc mắc tâm lý tuổi vị thành niên.
Phối hợp cùng phụ huynh định hướng giáo dục cho trẻ.
Thì việc tôn trọng cá tính riêng biệt và năng lực bản thân của học sinh.
Chính là chìa khóa quan trọng nhất.
Để duy trì môi trường giáo dục tốt.
Hiện nay không thiếu các phương tiện hiện đại được ứng dụng trong giảng dạy.
Giúp học sinh hiểu rõ nội dung học một cách trực quan sinh động.
Nhưng để học sinh thực sự yêu mến thầy cô và say mê tìm hiểu khoa học.
Thì việc được tôn trọng và nâng đỡ khả năng của nội tại của học sinh.
Chính là phương pháp khoa học và nhân văn nhất.
Nhất là cái xu thế của giáo dục hiện đại là hướng tới cái việc.
Khuyến khích mỗi một cá nhân phát triển những tiềm năng của bản thân mình.
Và đến hiện nay, với những thành tựu mới của tâm lý học.
Ví dụ như là lý thuyết đa trí tuệ.
Người ta xác định là mỗi một cá nhân có năng lực rất khác nhau.
Có những em thì có năng lực về toán, có em khác thì năng lực về âm nhạc.
Và như vậy thì nhìn một cách nhân văn thì nên khuyến khích mỗi học sinh ấy.
Phát triển những tiềm năng riêng của mình.
Như vậy nó vừa nhân văn nhưng nó vừa khoa học.
Tôn sư trọng đạo trong nền giáo dục xưa.
Định hình rất rõ khoảng cách giữa người thầy và học trò.
Vậy trong giáo dục hiện đại của chúng ta cần thay đổi những gì?
Câu chuyện là chúng ta phải tôn sư trọng đạo.
Mà nếu ta chỉ giữ lại tất cả những nề nếp xưa cũ.
Rằng là một cái sự khoảng cách rất lớn giữa thầy và trò.
Là một cái sự tuân thủ một cách vô điều kiện, vân vân.
Cái ấy gọi là nó mang tính chất truyền thống.
Mà cứ giữ trong cái bối cảnh mới khi mà cái giao tiếp, giao lưu quốc tế nó rộng hơn.
Khi mà cái tâm nhận thức của học sinh nó cũng thay đổi.
Thay đổi nó khác ngày xưa.
Và nếu ta chỉ khăng khăng giữ cái đó.
Mà ta không đưa những cái quan điểm mới, cái xu thế mới vào.
Thì tôi cho rằng là cái cách giữ như thế cũng không bền vững.
Trong giáo dục hiện nay chúng tôi cũng nói rất nhiều.
Đó là tôn trọng người học.
Tôi cho rằng là cái tôn sư trọng đạo ấy.
Nó chỉ có thể tồn tại một cách thực sự hữu ích.
Khi mà cái người giáo viên ấy là người thực sự giúp học sinh phát triển.
Thu hẹp khoảng cách thầy trò, mở rộng tình yêu thương trên cơ sở tôn trọng.
Chính là chìa khóa để duy trì truyền thống tôn sư trọng đạo.
Trong giáo dục hiện đại.
Khi ấy, thầy cô trong lòng các em học sinh sẽ là.
Thầy cô là một người dạy dỗ mình nên người.
Và thầy cô cũng là người dạy mình những kiến thức mới.
Để bước vào con đường đời.
Đối với em thì thầy cô giống như là người bố mẹ thứ hai của em vậy.
Người luôn tận tình chăm sóc cho chúng em.
Các thầy cô giáo chính là những người bạn thân thiết nhất.
Với mình thì thầy cô như là những người mẹ người cha.
Tình cảm thầy trò không phải tự nhiên mà có.
Đó là cả một quá trình vun đắp bền bỉ.
Khi mà vai trò của người thầy ngày nay.
Đã thay đổi.
Nhưng vị trí của người thầy trong trái tim.
Và trong cả quãng đời học tập của các em học sinh.
Sẽ không bao giờ thay đổi.
Nhân ngày 20 tháng 11 thì em xin chúc tất cả các thầy cô, những người đang là.

Những người lái đò.

chúc mọi người ngày nhà giáo việt nam
em tốt hơn những người lái đỏ

chúc các thầy cô mạnh khỏe mạnh phúc
chúng em yêu thầy cô rất nhiều